Tối ngày 2 tháng 11, tại tỉnh Vĩnh Phúc, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tổ chức lễ khai mạc.
Ngày hội Văn hóa Thể thao và Du lịch các dân tộc vùng Đông Bắc lần thứ 10 năm 2018.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ.
Với chủ đề Bảo tồn, phát huy bản sắc văn hóa các dân tộc vùng Đông Bắc trong thời kỳ đổi mới.
Hội nhập và phát triển bền vững đất nước, 10 tỉnh vùng Đông Bắc đã mang đến đêm khai mạc những thế mạnh.
Truyền thống văn hóa nghệ thuật phong phú, đậm đà bản sắc các dân tộc trong vùng biển.
Ngày hội có nhiều hoạt động sôi nổi, phong phú, hấp dẫn như trình diễn, giới thiệu, trích đoạn lễ hội.
Nghi thức sinh hoạt văn hóa truyền thống, liên hoan văn nghệ quần chúng, trình diễn trang phục truyền thống dân tộc.
Trưng bày, giới thiệu ẩm thực dân tộc, hoạt động thể thao truyền thống và trò chơi dân gian dân tộc.
Nhân dịp này, đại diện văn phòng UNESCO tại Việt Nam đã trao tặng bằng ghi danh.
Nghi lễ và trò chơi kéo co được công nhận là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Cho bốn tỉnh thành phố là Hà Nội, Vĩnh Phúc, Lào Cai và Bắc Ninh.